Sau 13 ngày không có ca dương tính với COVID-19 ngoài cộng đồng, đến ngày hôm nay 11 tháng 8.
Tỉnh Bình Phước ghi nhận thêm 13 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Và đáng lưu ý là có đến 8 ca liên quan đến một doanh nghiệp ở thành phố Đồng Xoài.
Đây là chùm ca lây nhiễm ngoài cộng đồng do doanh nghiệp này không tuân thủ quy định ba tại chỗ.
Trong 8 ca dương tính với SARS-CoV-2 ở thành phố Đồng Xoài, phát hiện sáng ngày 11 tháng 8.
Trong đó 6 ca là công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại dịch vụ xuất nhập khẩu Nguyên Bình.
Địa chỉ tại ấp 7 xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài.
Nguồn lây nhiễm là do một lái xe từ thành phố Hồ Chí Minh lên giao nhận hàng tại công ty làm lây lan dịch bệnh.
Hai ca còn lại cũng xuất phát từ ổ dịch này là F1 của hai công nhân bị nhiễm COVID-19 của công ty Nguyên Bình.
Ngay sau khi phát hiện chùm ca dương tính nói trên, ngay trong đêm qua và rạng sáng nay.
Ngành y tế thành phố Đồng Xoài đã có mặt để tiến hành phun xịt khử khuẩn toàn bộ công ty và nơi lưu trú của tất cả các công nhân.
Đồng thời, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước cũng tiến hành lấy mẫu của tất cả 66 người liên quan đến chùm lây nhiễm.
Và đưa đi cách ly tập trung tất cả các trường hợp này.